Thưa quý vị, sáng nay 13 tháng 12 tại Hà Nội, Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng đã tổ chức hội nghị quân chính toàn quân năm 2000.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, Bí thư Quân ủy Trung ương, Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương đã đến dự và chỉ đạo hội nghị.
Phát biểu tại hội nghị, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đánh giá cao Bộ Quốc phòng đã làm tốt vai trò tham mưu cho Đảng, Nhà nước về lĩnh vực quốc phòng.
An ninh, dự báo đánh giá đúng tình hình, đề xuất nhiều chủ trương, giải pháp phù hợp, quân đội thực sự là lực lượng nòng cốt, cùng toàn dân giữ vững độc lập.
Chủ quyền, môi trường hòa bình, ổn định để xây dựng và phát triển đất nước. Tổng Bí thư nhấn mạnh, những kết quả đạt được đã khẳng định vai trò của quân đội.
Dù trong bất luận điều kiện, hoàn cảnh nào, cũng luôn một lòng một dạ, trung thành tuyệt đối với Tổ quốc, với Đảng, với nhân dân, nêu cao ý chí quyết chiến, quyết thắng.
Đề cập đến những nhiệm vụ của quân đội trong năm tới đây, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nêu lên 5 nhiệm vụ trọng tâm, trong đó đặc biệt yêu cầu quân đội phải tiếp tục nghiên cứu.
Nắm chắc tình hình, diễn biến, biến động trên các hướng, các khu vực, nhất là những khu vực trọng yếu, phát hiện sớm, kịp thời tham mưu với Đảng, Nhà nước, Quân ủy Trung ương.
Chỉ đạo ngăn chặn kịp thời, xử lý hiệu quả các tình huống xảy ra, tuyệt đối không để bị động, bất ngờ. Tổng Bí thư khẳng định đây chính là nhiệm vụ chiến lược rất quan trọng, có tính sống còn đối với quân đội.
Chiều nay tại Phủ Chủ tịch, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã có buổi tiếp ông Sultan Ahmed bin Sulayem, Chủ tịch Tổng Giám đốc DP World.
Tập đoàn của các tiểu vương quốc Ả Rập Thống nhất UAE hoạt động trong lĩnh vực khai thác cảng biển, đầu tư cơ sở hạ tầng.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đánh giá cao nỗ lực của DP World trong việc thúc đẩy các dự án tại Việt Nam.
Trong đó có các dự án lớn về giao thông vận tải, bất động sản, khẳng định quan điểm nhất quán của nhà nước Việt Nam là luôn coi thành công của các nhà đầu tư nước ngoài cũng là thành công của chính mình.
Chủ tịch nước cho biết, các cơ quan hữu quan của Việt Nam đã được chỉ đạo tích cực tìm kiếm giải pháp thích hợp, tháo gỡ khó khăn mà dự án container trung tâm Sài Gòn SPCT đang gặp phải.
Nhà nước Việt Nam chủ trương nhất quán áp dụng chính sách bình đẳng đối với tất cả các nhà đầu tư, cả trong nước và nước ngoài.
Nhà nước Việt Nam sẽ tiếp tục rà soát, hoàn thiện các cơ chế liên quan để tạo môi trường thuận lợi nhất cho các nhà đầu tư đóng góp vào sự phát triển của Việt Nam.
Các cơ quan hữu quan của Việt Nam đang nghiên cứu bố trí kinh phí để đảm bảo hàng hải luồng Xoài Rạp phù hợp với quy hoạch và tình hình hoạt động thực tế của cảng.
Chính phủ Việt Nam đang nghiên cứu thiết lập một cơ quan điều phối độc lập theo mô hình ban quản lý cảng.
Để tiến tới điều phối quản lý cảng dịch vụ trong tương lai.
Cũng trong chiều nay, hội nghị bàn tròn Thủ tướng với mạng lưới chuyên gia toàn cầu về phát triển Việt Nam do Bộ Ngoại giao phối hợp với nhóm sáng kiến Việt Nam đồng tổ chức đã diễn ra tại Hà Nội.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc chủ trì hội nghị. Tham dự hội nghị còn có đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Đây là một trong nhiều hội nghị tham vấn chính sách cho chính phủ.
Với sự tham gia của đông đảo chuyên gia quốc tế và tri thức Việt Nam ở nước ngoài.
Góp phần tích cực, tạo kênh đối thoại quan trọng để tri thức Việt Nam đóng góp ý kiến phản biện vào quá trình hoạch định và điều hành chính sách của chính phủ.
Tại hội nghị, vấn đề phát triển công nghiệp, nông nghiệp đã được các nhà khoa học chỉ ra những khó khăn hạn chế.
Dữ liệu cũng được chia nhỏ theo từng tỉnh, thành phố của Việt Nam để phân tích năng lực sản xuất.
Trên cơ sở kết quả phân tích, các nhà khoa học cũng chỉ ra những địa phương nào, vùng nào.
Nên mở rộng mạng sản xuất trong nước hoặc thúc đẩy phân công lao động ở các địa phương.
Các ý kiến cho rằng thông điệp và hành động của chính phủ cũng như Thủ tướng Chính phủ hôm nay sẽ đặt nền móng cho sự phát triển trong tương lai.
Vì thế, điểm nghẽn trong chính sách cũng như tư duy cần phải thay đổi để định vị Việt Nam trong mạng sản xuất và chuỗi giá trị toàn cầu.
Chính sách công nghiệp cho Việt Nam trong giai đoạn tới, phá bỏ điểm nghẽn tăng trưởng và kiến tạo phát triển.
Tại hội nghị, Thủ tướng đã ghi nhận những ý kiến đóng góp.
Của các nhà khoa học, đồng thời chỉ rõ muốn tháo gỡ những điểm nghẽn thì phải tập trung vào thể chế và con người.
Thủ tướng cũng thẳng thắn nhìn nhận quá trình phát triển đang bộc lộ nhiều hạn chế yếu kém với việc xuất hiện các điểm nghẽn tăng trưởng.
Sáng nay tại Trà Vinh, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đã đến thăm hợp tác xã nông nghiệp Nhị Trường, mô hình trồng màu tiết kiệm nước ở xã Long Sơn, huyện Cầu Ngang.
Và làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Trà Vinh về tình hình nông nghiệp và nông thôn của tỉnh.
Tại buổi làm việc với lãnh đạo tỉnh ủy và Ủy ban nhân dân tỉnh, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân đã chỉ rõ những cơ hội và thách thức.
Mà bà con nông dân đang gặp phải trong bối cảnh thị trường trong nước và thế giới mở rộng hiện nay.
Qua đó đề nghị Trà Vinh cần vận động bà con nông dân sản xuất hàng hóa có chất lượng, mà quan trọng tỉnh cần định hướng lại mô hình sản xuất.
Đồng thời cần giúp người dân thay đổi nhận thức của người nông dân giữa hội nhập và cạnh tranh quốc tế.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân đánh giá cao những cố gắng của hợp tác xã Nhị Trường trong thời gian qua.
Khẳng định xây dựng thương hiệu và tăng thu nhập cho các xã viên là một việc làm cần được chú trọng.
Chiều tối nay tại Hà Nội vừa diễn ra lễ ký kết chương trình phối hợp công tác dân vận giữa Ban Dân vận Trung ương.
và đảng đoàn hội nhà báo việt nam giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương.
Và đồng chí Thuận Hữu, Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam, Tổng biên tập báo Nhân dân đã đến dự buổi lễ.
Lễ ký kết diễn ra với mục đích tăng cường đổi mới nội dung, phương thức, nâng cao hiệu quả công tác dân vận của Đảng trong thời gian tới.
Cũng như phát huy vai trò trách nhiệm của Hội Nhà báo Việt Nam và các cơ quan báo chí trong việc tuyên truyền.
Nâng cao nhận thức, trách nhiệm của hệ thống chính trị trong thực hiện công tác dân vận của Đảng, góp phần củng cố mối quan hệ gắn bó mật thiết giữa Đảng với nhân dân.
Ban Dân vận Trung ương và Đảng đoàn Hội Nhà báo Việt Nam đã thống nhất ký kết chương trình phối hợp công tác dân vận giai đoạn hai nghìn.
Với các nội dung chủ yếu như phối hợp định hướng thông tin, tuyên truyền tư tưởng dân vận Hồ Chí Minh.
Chú trọng tuyên truyền phong trào thi đua, dân vận khéo trong hệ thống chính trị, phối hợp tuyên truyền về luật báo chí 2000.
Góp phần xây dựng nền báo chí cách mạng chính trực và nhân văn, đồng thời sẽ tổ chức các cuộc thi để biểu dương.
Khen thưởng các tác phẩm báo chí tiêu biểu về công tác dân vận vào dịp kỷ niệm ngày truyền thống công tác dân vận của Đảng 15 tháng 10 hàng năm.
Trước đó, trong chiều nay, đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban Dân vận Trung ương cũng đã đến thăm và chúc mừng Ủy ban Đoàn kết Công giáo Việt Nam nhân dịp lễ Thiên Chúa Giáng sinh năm 2016.
Tại Ủy ban Đoàn kết Công giáo Việt Nam, đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban Dân vận Trung ương đã gửi lời chúc Phó Chủ tịch kiêm Tổng thư ký Ủy ban Đoàn kết Công giáo Việt Nam.
Linh mục Trần Xuân Mạnh và toàn thể các vị linh mục, tu sĩ và tín hữu giáo dân Công giáo một mùa Giáng sinh an lành.
Đồng thời khẳng định.
Chủ trương nhất quán của Đảng và Nhà nước Việt Nam là luôn tôn trọng và bảo đảm quyền tự do tín ngưỡng, tôn giáo.
Và tạo điều kiện thuận lợi cho bà con giáo dân tham gia các phong trào hoạt động.
Nhân dịp này, Trưởng ban Dân vận Trung ương Trương Thị Mai bày tỏ mong muốn Ủy ban Đoàn kết Công giáo Việt Nam.
Cùng các vị linh mục, tu sĩ tiếp tục hướng dẫn, khích lệ bà con Công giáo thực hiện tốt đường lối chủ trương.
Chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước, chủ động tích cực tham gia các hoạt động xây dựng và phát triển kinh tế.
Không để các thế lực thù địch lợi dụng tôn giáo nhằm gây chia rẽ khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Tiếp tục thông tin về tình hình thời tiết tại một số tỉnh miền Nam Trung Bộ.
Hôm nay nước lũ từ thượng nguồn tiếp tục đổ về gây ngập nặng tại huyện Tuy Phước, Bình Định.
Nhiều khu dân cư bị chia cắt, gần 25.000 học sinh phải nghỉ học.
Dự báo mưa sẽ còn tiếp diễn ở mức vừa, có nơi mưa to trong các ngày tới.
Nước lũ trên các sông tiếp tục lên.
Mưa lớn gây lũ, nhiều địa phương ở Bình Định bị ngập lụt trở lại.
Nhiều khu dân cư ở các huyện Tuy Phước, Tây Sơn, Phù Cát, Phù Mỹ, Hoài Nhơn, thị xã An Nhơn, thành phố Quy Nhơn tiếp tục bị cô lập.
Bị ngập nhiều nhất là tại các xã khu đông huyện Tuy Phước.
Như vậy, chỉ trong khoảng 40 ngày, các địa phương trong tỉnh đã phải gánh chịu 4 đợt mưa lũ liên tiếp.
Nước lũ đã làm chia cắt, cô lập nhiều khu dân cư ở xã Phước Thuận, Phước Nghĩa, Phước Sơn, Phước Hòa, Phước Thắng.
Người dân chỉ có thể di chuyển bằng đò hoặc trung chuyển bằng xe tải.
Ngay trong ngày 13 tháng 12, chính quyền huyện Tuy Phước thông báo cho hơn 24.000 học sinh trên địa bàn phải nghỉ học do lũ chia cắt.
Hiện chính quyền địa phương đang trực tiếp kiểm tra tình hình mưa lũ, chỉ đạo các sở ngành liên quan và Ủy ban Nhân dân các cấp tập trung triển khai ứng phó với mưa lũ, đảm bảo an toàn tính mạng nhân dân, an toàn hồ chứa, chống ngập úng cho cây trồng.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Bình Định điều tiết hồ chứa nước theo quy trình vận hành liên hồ, điều chỉnh lịch gieo xạ vụ đông xuân. Các địa phương và lực lượng vũ trang đang triển khai lực lượng, phương tiện hỗ trợ nhân dân ứng phó với mưa lũ.
Từ đêm qua đến sáng ngày 13 tháng 12, Phú Yên có mưa lớn trên diện rộng, làm mực nước các sông dâng nhanh.
Cộng với lũ từ các thủy điện trên thượng nguồn đổ về hạ lưu sông Ba với tổng lưu lượng 8.000 m khối trên giây đã gây ngập nhiều khu dân cư.
Úng hoa màu và lúa đông xuân gieo xạ sớm.
Tại thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên, đến 15 giờ ngày 13 tháng 12, hầu hết các tuyến đường chính đều đã bị ngập sâu từ 0,5 đến gần 1 mét, làm nhiều phương tiện chết máy gây ách tắc giao thông.
Trong khi đó, nhiều khu dân cư ở các huyện Đồng Xuân, Tây Hòa, Đông Hòa, Tuy An, Phú Hòa và vùng ven sông Ba thuộc thành phố Tuy Hòa.
Lũ kèm mưa lớn đã gây chia cắt giao thông, cô lập cục bộ. Một số diện tích hoa màu, lúa đông xuân gieo xạ sớm cũng bị ngập úng, nguy cơ mất trắng, nhất là các làng trồng hoa Tết truyền thống.
Theo thông tin mới nhất từ Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Phú Yên, đến 17 giờ ngày 13 tháng 12, tổng lưu lượng xả lũ các hồ thủy điện về hạ du sông Ba đã lên đến 9.400 m khối trên giây, tăng khoảng 1.400 m khối trên giây so với 3 giờ trước đó.
Tiếp tục gây ngập nhiều địa bàn vùng trũng thấp.
Ban chỉ đạo phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Phú Yên cho biết, để giảm thiểu lượng lũ đổ về hạ du đột ngột gây thiệt hại lớn, tỉnh đã đề nghị chủ các hồ thủy điện sông Hinh, sông Ba Hạ điều tiết xả lũ theo hướng giảm dần nếu trời không mưa. Mặc dù không ảnh hưởng bởi các thủy điện xả lũ, song lúc 14 giờ chiều cùng ngày, đường sắt Bắc Nam đoạn qua huyện Tuy An có khoảng 200 mét nên bị sụt lún phải cấm chạy tàu, chờ khắc phục.
Theo Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Phú Yên, khoảng 21 giờ đêm cùng ngày, nước triều tiếp tục dâng cao, nguy cơ gây ngập nặng vùng hạ du sông Ba. Dự báo sáng ngày 14 tháng 12, nước các sông trong tỉnh dao động ở mức cao, từ báo động cấp 2 đến báo động cấp 3. Mọi công tác di rời dân đến nơi an toàn.
Cứu hộ cứu nạn đã được đặt trong tình trạng khẩn cấp, cao độ 24 trên 24 giờ.
Cũng liên quan đến tình hình mưa lũ tại Nam Trung Bộ, chiều 13 tháng 12, ông Nguyễn Quốc Trung, Phó Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Vận tải Đường sắt Sài Gòn cho biết, do ảnh hưởng của mưa lũ ở tỉnh Khánh Hòa nên nhiều chuyến tàu phải mắc kẹt tại ga Nha Trang.
Cụ thể, sáng cùng ngày, các đoàn tàu SE2, SE4, SQN4 hành trình từ ga Sài Gòn ra các tỉnh phía Bắc phải mắc kẹt nằm lại tại ga Nha Trang nhiều giờ.
Ngoài ra, đoàn tàu SE 7 từ Hà Nội vào cũng phải nằm lại ga Lương Sơn, thành phố Nha Trang.
Ngành đường sắt đã huy động nhiều máy móc thiết bị khẩn trương san dọn đường sắt, khắc phục các điểm sạt lở.
Tuy nhiên do khối lượng sạt lở quá lớn, trời đang mưa to nên việc khắc phục hết sức khó khăn.
Đến 14 giờ 15 phút chiều cùng ngày, công tác khắc phục sạt lở đã được hoàn thành, tuyến đường sắt Bắc Nam đã được thông suốt.
Với phần thời sự quốc tế, Tổng thống đắc cử Mỹ Donald Trump tuyên bố sẽ tạm dừng công việc kinh doanh.
Trong khi đó, Tổng thống Nga tuyên bố muốn bình thường hóa quan hệ toàn diện với Nhật Bản.
Sẽ không thực hiện thêm các thương vụ mới trong thời gian ông giữ cương vị người đứng đầu Nhà Trắng.
Chia sẻ trên tài khoản mạng xã hội.
Tổng thống đắc cử Mỹ Donald Trump tuyên bố sẽ tạm rút lui khỏi công việc kinh doanh.
Sau khi nhậm chức Tổng thống Mỹ vào ngày 20 tháng 1 năm 2017 tới.
Để hoàn toàn tập trung vào việc điều hành đất nước, kể cả khi luật pháp không bắt buộc ông làm vậy.
Ông cũng cho biết hai người con là Donald Trump Jr. và Eric Trump.
Cùng các thành viên ban quản trị sẽ điều hành công việc kinh doanh.
Đây được xem như là một lời hứa của doanh nhân, chính khách 70 tuổi này.
Nhằm giải quyết mối lo ngại xung quanh những xung đột lợi ích giữa vai trò doanh nhân và tổng thống của ông.
Vị chủ nhân tương lai của Nhà Trắng cũng cho biết sẽ tổ chức cuộc họp báo trong tương lai gần.
Nhằm thảo luận về việc kinh doanh, lựa chọn thành viên nội các mới và các chủ đề quan trọng khác.
Nga vừa bày tỏ mong muốn bình thường hóa quan hệ toàn diện với Nhật Bản.
Tuyên bố trên được Tổng thống Nga Vladimir Putin đưa ra trong cuộc trả lời phỏng vấn báo chí Nhật Bản.
Đăng tải ngày hôm nay, thời điểm trước khi diễn ra chuyến thăm của nhà lãnh đạo Nga.
Tới quốc gia mặt trời mọc trong 2 ngày 15 và 16 tháng 12 tới.
Trong bài phỏng vấn đăng trên nhật báo Yomiuri của Nhật Bản, Tổng thống Nga Vladimir Putin khẳng định.
Việc chưa có một hiệp ước hòa bình giữa Nga và Nhật Bản là điều không bắt kịp xu thế của thời đại.
Bên cạnh đó, ông Putin cho rằng việc các nước phương Tây áp đặt trừng phạt Nga do những căng thẳng liên quan đến vấn đề Ukraine.
Cũng là rào cản trong các cuộc thương lượng về hiệp ước hòa bình giữa hai nước.
Tổng thống Putin cho biết Moscow sẵn sàng thảo luận về hoạt động kinh tế chung với Tokyo trên những hòn đảo tranh chấp.
Theo kế hoạch, Tổng thống Nga sẽ thăm Nhật Bản trong 2 ngày 15 và 16 tháng 12 trong nỗ lực khai thông bế tắc.
Về vấn đề tranh chấp chủ quyền đối với bốn hòn đảo hiện do Nga kiểm soát và gọi là Nam Kurin.
Trong khi Nhật Bản gọi là vùng lãnh thổ phương Bắc.
Để thảo luận về tình hình nợ công của Hy Lạp cũng như cuộc khủng hoảng người nhập cư, những vấn đề nổi cộm tại châu Âu hiện nay.
Do đó, châu Âu cần phải tiếp tục hỗ trợ Hy Lạp giải quyết các khó khăn tài chính như thỏa thuận đã ký.
Bên cạnh vấn đề tài chính của Hy Lạp, hai nhà lãnh đạo cũng thảo luận về cuộc khủng hoảng người di cư.
Mà Hy Lạp là một trong những quốc gia ở đầu chiến tuyến.
Tuần trước, Hy Lạp đã nhận được giải ngân một phần trong gói cứu trợ thứ ba.
Sau khi nhóm các chủ nợ trong khu vực đồng tiền chung châu Âu Eurozone đánh giá.
Athens đã thực hiện tốt các cam kết về mục tiêu ngân sách và cải cách kinh tế.
Giới chức Hy Lạp hy vọng thỏa thuận với các chủ nợ quốc tế cũng sẽ cho phép nước này.
Tham gia vào chương trình mua bán tài sản của Ngân hàng Trung ương châu Âu vào đầu năm sau.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình nhân dân.